Ngay sau khi đến thủ đô Canberra, bắt đầu chương trình chuyến thăm chính thức Australia vào chiều ngày 14 tháng 3 theo giờ địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và nói chuyện với giảng viên và học viên Đại học Quốc gia Australia.
Một trong 10 đại học nghiên cứu hàng đầu trên thế giới.
Phát biểu với lãnh đạo, giảng viên, sinh viên Đại học Quốc gia Australia, Thủ tướng giới thiệu về Việt Nam đến các sinh viên quốc tế.
Thủ tướng mong muốn Đại học Quốc gia Australia tiếp tục mở rộng liên kết với các cơ sở giáo dục đào tạo của Việt Nam.
Trong chia sẻ kinh nghiệm, hợp tác nghiên cứu khoa học và trao đổi sinh viên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam và Australia sẽ ký thỏa thuận hợp tác giáo dục giữa chính phủ hai nước.
Trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2023, với mục tiêu và phương hướng hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ cán bộ.

Kiều bào Việt Nam ở Australia, Đại sứ Ngô Hướng Nam cho biết có khoảng 350.000 người Việt Nam định cư.
Tại Australia và khoảng 30 du học sinh Việt Nam tại đây.
Các kiều bào ở Australia được nghe Thủ tướng thông báo một số nét chính về tình hình đất nước thời gian qua.
Bao gồm số liệu tăng trưởng quý 1 năm 2015.
Thủ tướng cũng mong muốn đại sứ quán, kiều bào chú trọng thúc đẩy quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Australia.
phát triển hơn nữa vượt mức bảy tỷ usd hiện nay